Lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Kinh Môn, tỉnh Hải Dương vừa phát hiện và tạm giữ 270 thùng chứa nồi cơm điện Trung Quốc.
Với tổng số gần 1.000 chiếc đang trên đường vận chuyển từ Quảng Ninh về tỉnh Hưng Yên tiêu thụ.
Toàn bộ số nồi cơm điện nêu trên được vận chuyển trên xe ô tô tải mang biển kiểm soát 37C.
Do lái xe Hoàng Đình Thuận sinh năm 1978 ở huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An.
Và phụ xe Nguyễn Văn Lực sinh năm 1963 ở huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An điều khiển.
Khi bị kiểm tra trên quốc lộ 17B thuộc địa phận xã Hiệp Sơn, Kinh Môn.
Lái xe và phụ xe không xuất trình được hóa đơn chứng từ, chứng minh nguồn gốc của lô hàng.
Theo lời khai ban đầu của lái xe, lô hàng trên được chở từ Quảng Ninh về Hưng Yên.
Theo yêu cầu của chủ xe Nguyễn Văn Hùng ở huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An.
Công an huyện Kinh Môn đang tạm giữ lô hàng và phương tiện vận chuyển.
Để điều tra làm rõ và xử lý theo quy định.